Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch Lâm Đồng cho biết địa phương đã cơ bản hoàn tất các công tác đón du khách dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5.
Dự kiến dịp lễ này, Lâm Đồng sẽ đón khoảng 200.000 lượt du khách đến tham quan, nghỉ dưỡng.
Để bảo đảm an toàn, phục vụ tốt nhu cầu vui chơi, tham quan, nghỉ dưỡng cho du khách.
Ngành du lịch Lâm Đồng đã làm việc và yêu cầu các cơ sở kinh doanh dịch vụ du lịch phải phục vụ khách chú đáo.
Tuân thủ quy trình vệ sinh an toàn thực phẩm, niêm yết thực đơn và giá công khai.
Bên cạnh đó, ngành chức năng của địa phương đã chủ động đưa ra các phương án phân luồng giao thông.
Ở các tuyến đèo Mimosa, Pren, đèo Bảo Lộc, hạn chế ùn tắc và du khách có trải nghiệm tốt nhất khi tới Lâm Đồng.
Bên cạnh đó, tỉnh Lâm Đồng cũng đã phối hợp tổ chức nhiều chương trình nghệ thuật đặc sắc phục vụ người dân và du khách.
Điển hình như lễ hội âm nhạc có sự tham gia của nhiều nghệ sĩ trong nước và quốc tế tại quảng trường Lâm Viên đều miễn phí.